Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Đào Thanh Tâm, 44 tuổi.
Trú tại xã Minh Đạo, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2018 đến năm 2019, Tâm thường đi làm ăn và cư trú tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù không phải là người công tác trong ngành công an, nhưng trong quá trình gặp gỡ tiếp xúc với người khác.
Tâm thường sử dụng tên Hà Phương Tường Vân và tự giới thiệu bản thân là công an mang cấp hàm đại tá.
Đồng thời có mối quan hệ thân thiết với các lãnh đạo trong và ngoài ngành công an.
Nên có thể giúp được người khác vào biên chế nhà nước, giải quyết các công việc liên quan đến pháp luật.
Với thủ đoạn trên, Tâm đã thực hiện hai vụ lừa đảo chiếm đoạt tổng số tiền 533 triệu đồng của một người dân.
Tại tỉnh Đắk Lắk và một người tại thành phố Hà Nội.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm, hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên tòa, trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Nhằm làm rõ các thông tin về thân nhân của bị cáo và làm rõ việc chiếm đoạt tiền của ba nạn nhân khác có cấu thành tội phạm hay không.